Ubnd tp Hcm vừa chấp thuận chủ trương đầu tư xây dựng khu công viên cây xanh.
Tại khu đất khoảng 150 ha trên địa bàn phường Thạnh Xuân và phường Thới An, quận 12.
Theo đó, Ủy ban Nhân dân tp Hcm giao Ủy ban Nhân dân quận 12 lập quy hoạch chi tiết xây dựng tỷ lệ 1 phần.
Để nghiên cứu việc triển khai xây dựng, phân kỳ đầu tư hoặc kêu gọi đầu tư.
Do có diện tích lớn, công viên này sẽ được quy hoạch thành công viên đa chức năng.
Vừa phục vụ nhu cầu về thưởng lãm, sinh hoạt, khai thác các loại hình vui chơi giải trí, nghỉ dưỡng không lưu trú.
Vừa kết hợp các chức năng về điều tiết nước và chứa nước sạch cho cả khu vực.
Hiện nay tính chung diện tích cây xanh bình quân đầu người của tp hcm chỉ khoảng 0,5 m2 trên người.
Trong khi theo quy hoạch là 6 bảy m hai trên một người.